Quốc hội đã thảo luận tại tổ về dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật tổ chức Quốc hội.
Các đại biểu thống nhất cần phải sửa đổi luật nhằm đưa ra hướng sắp xếp.
Đổi mới và tinh gọn bộ máy của Quốc hội, bảo đảm hoạt động hiệu lực, hiệu quả.
Các đại biểu cho rằng việc sửa đổi lần này cần lưu ý, tinh gọn nhưng phải bảo đảm hiệu lực hiệu quả.
Hiện nay, dự án luật vẫn còn nhiều vấn đề chưa được thống nhất, đó là việc hợp nhất của ba văn phòng.
Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân và Văn phòng đoàn đại biểu Quốc hội. Nếu mà chương trình mà.
Chúng ta vẫn tiếp tục mà theo quy định của luật ấy, thì mà nhập các văn phòng thì tôi cũng rất đồng tình với cả nhiều ý kiến của các đại biểu khác là chỉ nên nhập văn phòng đoàn đại biểu Quốc hội và văn phòng Hội đồng nhân dân thôi. Còn thực tế chức năng nhiệm vụ báo cáo chỉ là đưa về cả ba văn phòng là một là rất là khó hoạt động. Khi xác định vấn đề này chúng ta không vội, bởi vì ở trong luật chúng ta đang dự kiến là đến ngày 1 tháng 6 năm 2021 thì mới có hiệu lực.
Có nghĩa là bây giờ chúng ta dự kiến kỳ họp thứ 8 này sẽ thông qua cái luật này để một năm rưỡi sau mới có hiệu lực pháp luật.
Thì tôi không biết để làm gì.
Mà trong khi đó thì dự kiến cuối năm nay sẽ tổng kết cái việc thí điểm của 12 cái tỉnh.
Nên tôi rất tha thiết đề nghị chúng ta chưa vội thông qua.
Các đại biểu thống nhất với quy định đại biểu Quốc hội chỉ có một quốc tịch, đó là quốc tịch Việt Nam.
Cũng như nhất trí.
Với tỷ lệ đại biểu chuyên trách chiếm ít nhất 35% tổng số đại biểu Quốc hội.